Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt chương trình hỗ trợ phát triển kinh tế tập thể.
Hợp tác xã giai đoạn 2021-2025 với mục tiêu đến năm 2025 thành lập mới 10.000 tổ chức kinh tế tập thể.
Chương trình hỗ trợ phát triển khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã cả chiều rộng và chiều sâu.
Chú trọng nâng cao chất lượng hoạt động, phát huy vai trò liên kết hợp tác, tăng cường năng lực cạnh tranh của kinh tế hộ gia đình.
Đặc biệt là kinh tế hộ nông dân trong điều kiện cơ chế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Mục tiêu đến năm 2025 thành lập mới 10 tổ chức kinh tế tập thể.
Đồng thời xây dựng 3 mô hình tổ chức kinh tế tập thể ứng dụng công nghệ cao.
Có sản phẩm gắn với chuỗi giá trị phát triển bền vững.